Là tỉnh có số giờ nắng nóng cao trong khu vực duyên hải Nam Trung Bộ, song song với việc thu hút xúc tiến phát triển các dự án điện mặt trời.
Thời gian gần đây, nhiều tổ chức và người dân tỉnh Phú Yên còn tự đầu tư lắp đặt sử dụng điện mặt trời phục vụ sinh hoạt sản xuất kinh doanh.
Các mô hình không những mang lại hiệu quả kinh tế mà còn tiết kiệm điện, góp phần làm giảm áp lực quá tải cho ngành điện Việt Nam trong mùa nắng nóng.
Gia đình ông Trần Văn Hà ở thị trấn Củng Sơn, huyện miền núi Sơn Hòa là một trong những hộ đầu tiên mạnh dạn đầu tư hệ thống điện năng lượng mặt trời áp mái để phục vụ sinh hoạt kinh doanh.
Đây là mô hình điện mặt trời hộ gia đình có công suất khá lớn tại tỉnh Phú Yên, chủ yếu là phục vụ hồ bơi cho trẻ em miền núi, nhu cầu cần thiết trong mùa hè, giảm thiểu tai nạn đuối nước cho trẻ em.
Làm sao tạo điều kiện tốt nhất.
Trước mắt là gửi cái điện, gửi được cái điện thừa lên lưới cái, rồi là cho doanh nghiệp là khi nào có nhu cầu lấy lại cho khấu trừ.
Không chỉ gia đình ông Hà mà nhiều hộ khác ở huyện miền núi Sơn Hòa cũng đã lắp điện năng lượng mặt trời phục vụ sinh hoạt, mang lại hiệu quả kinh tế, góp phần tiết kiệm điện, giảm áp lực quá tải cho ngành điện, nhất là vào mùa cao điểm của nắng nóng.
Nhờ sự ủng hộ của điện lực Sơn Hòa, cho nên nhà anh làm cái.
cái điện mặt trời này để mà mục đích của mình là thứ nhất là hòa chung với cái lượng tiết kiệm điện và mình là tiết kiệm cái chi phí điện hàng tháng.
Theo công ty điện lực Phú Yên, những hộ này nếu không sử dụng hết nguồn điện mặt trời, ngành điện sẽ mua điện của khách hàng.
Nhưng việc thanh quyết toán sản lượng điện lại chưa có hướng dẫn cụ thể. Đây cũng là điều mà người dân mong muốn nhất hiện nay.
Đối với các hộ dân cư thì hiện nay.
Thì cái đơn vị mà sản xuất các cái tấm pin mặt trời và chuyển giao cái công nghệ này của Tổng công ty Điện Miền Trung thì cũng đã có những cái nghiên cứu và đang lắp đặt thí điểm và cũng đã triển khai ở một số các cái hộ gia đình và cũng đã đem lại những cái kết quả tương tự.
Tuy nhiên là cái việc mà triển khai lắp đặt mà có tính chất mà đại trà mà xã hội hóa như vậy á, thì nó đòi hỏi cần phải có các cái nguồn vốn và có cái sự hỗ trợ của cái công tác xã hội hóa.
Cho nên là hy vọng rằng là với cái hiệu quả mà người dân mà thấy được, khách hàng thấy được.
Sẽ chủ động để mà lắp đặt thì cái đấy là nó sẽ tạo ra cái hiệu ứng nó tốt hơn là mình tự đi mình lắp đặt.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã công bố 14 điểm có tiềm năng phát triển dự án điện năng lượng mặt trời.
Việc công bố nhằm thu hút mạnh mẽ nguồn vốn đầu tư và tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư đến tiếp cận, nghiên cứu đầu tư các dự án.